Bộ Công an vừa phát cảnh báo về thủ đoạn các đối tượng làm giả sao kê ngân hàng.
Cam kết cấp tín dụng lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Xác nhận số dư tài khoản hàng trăm tỷ đồng để xin dự án lừa đảo.
Thủ đoạn của các đối tượng thường sau khi thỏa thuận chi phí làm giả số giấy tờ tài liệu.
Các đối tượng in các nội dung nêu trên lên giấy có biểu trưng của ngân hàng.
Ký giả chữ ký của lãnh đạo ngân hàng và dùng con dấu polymer giả đóng lên tài liệu.
Bộ Công an đề nghị các bộ ngành, chính quyền các địa phương, các tổ chức tín dụng và doanh nghiệp.
Người dân cần nâng cao cảnh giác đối với thủ đoạn nêu trên.
Các cơ quan hữu quan có liên quan khi nghiên cứu thẩm định hồ sơ xin cấp phép dự án.
Hợp tác, kêu gọi vốn nước ngoài đầu tư.
Cần xem xét thẩm định kỹ hồ sơ tài liệu với năng lực tài chính của các doanh nghiệp cá nhân.
Đối với doanh nghiệp, người dân khi làm các thủ tục xác nhận của ngân hàng.
Xin cấp hạn mức cam kết tín dụng cần liên hệ trực tiếp với các ngân hàng để đề nghị hỗ trợ làm thủ tục.
Không sử dụng các dịch vụ trên các trang mạng xã hội.
Tránh tạo điều kiện để các đối tượng xấu lợi dụng nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đề nghị các cơ quan tổ chức khi phát hiện tài liệu bị làm giả.
Nghi bị làm giả, cần khẩn trương liên hệ với cơ quan công an nơi gần nhất để được hướng dẫn.